Thưa quý vị, si sa bóng cười là các chất kích thích gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe tinh thần của người sử dụng.
Hiện nay shisha và bóng cười đang được giới trẻ sử dụng một cách tràn lan mà không lường trước được những hệ lụy của nó.
Tại thành phố Đà Nẵng, sau lễ ra quân, các tổ liên ngành công an thành phố Đà Nẵng đã tổng rà soát các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Tụ điểm vui chơi giải trí, kiểm tra đến từng kho chứa hàng và phát hiện thu giữ hàng loạt bình khí cười và xì xa.
Thưa quý vị, sau nhiều giờ kiểm tra và tiến hành phá khóa cửa bên trong của cơ sở khói Garden nằm trên đường Trần Văn Trứ của quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng thì lực lượng chức năng đã phát hiện rất nhiều bình khí cười và các dụng cụ sử dụng shisha.
Tiến hành kiểm đếm, tổ liên ngành công an quận Hải Châu phát hiện 23 bình dụng cụ, hai kiện hương liệu.
Một kiện chứa than dùng để hút xì xa, 8 bình khí cười, hai bao tải chứa bóng cười.
Qua kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng nói trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ toàn bộ lô hàng.
Điều đáng nói là chủ cơ sở này đã cố tình trốn tránh, không hợp tác mở khóa kho hàng.
Đến khi tổ liên ngành phát hiện và phá khóa để vào bên trong.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra còn phát hiện trong menu của quán còn công khai giá cả của từng loại shisha, bóng cười.
Tức là hoạt động mua bán ở đây diễn ra thường xuyên.
Có một số cơ sở vẫn tìm cách để mà tẩu tán những cái bóng cười shisha.
Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn kiểm tra và phát hiện được vài cơ sở vẫn còn đang cất giữ những cái bình để cung cấp bóng cười.
Cũng như là shisha để cung cấp dịch vụ cho khách vui chơi giải trí.
Đối với những trường hợp vi phạm thì căn cứ theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi sẽ tịch thu, xác minh nguồn gốc cũng như là xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Tại quận Sơn Trà, kiểm tra bên trong cơ sở K2.
Tổ liên ngành công an quận Sơn Trà cũng phát hiện ba bình chứa khí cười tại khu vực kho chứa của cơ sở này.
Đối với các cơ sở vi phạm, Công an thành phố Đà Nẵng kiên quyết thu hồi giấy phép về hoạt động kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Trong đêm qua, tổ liên ngành của 7 quận huyện tại thành phố Đà Nẵng đều ra quân và xử lý hàng loạt các vi phạm liên quan đến shisha, bóng cười.

Cái bóng cười, cái bình khí shisha. Trong đợt này, Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã triển khai ký cam kết không mua bán, tàng trữ trái phép shisha, bóng cười đến từng chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, bar, vũ trường và các quán nhậu. Cao điểm ra quân trong vòng một tháng, Công an thành phố phấn đấu xử lý dứt điểm, không để xảy ra tình.